Được biết đến là một xã ven biển trù phú với cảnh quan thơ mộng, xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Là một trong những nơi có lịch sử hình thành và phát triển lâu đời nhất của tỉnh Quảng Bình.
Nơi đây hòa quyện được những giá trị truyền thống và nét hiện đại.
Đặc biệt khi đến đây, du khách sẽ đắm chìm trong những cung đường bích họa đã tạo nên dấu ấn đối với du khách gần xa.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Những ngày này khi đến xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, du khách không khỏi ngỡ ngàng bởi sự xuất hiện một cung đường bích họa.
Với những bức tranh tường 3D độc đáo, bắt đầu từ đình thờ tổ cho đến đường ven biển, được các họa sĩ thể hiện hết sức công phu.
thú vị em mong rằng sẽ có dịp quay trở lại đây
Sẽ có dịp quay trở lại đây. Người dân đầu tiên thì chưa hiểu như thế nào, nhưng mà từ khi cũng trước dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất đến nay.
Khi mà những bức bích họa từng ngày được hoàn thiện dần thì thu hút sự quan tâm của người dân, chú ý của người dân và nhất là du khách về thăm thú làng Cảnh Dương.
Những bức tranh tường, tranh 3D độc đáo được vẽ lên nhằm mô tả câu chuyện về quá trình hình thành, phát triển, truyền thống anh hùng trong kháng chiến.
Những nét đẹp bình dị của làng biển chủ phú này.
Trên cung đường bích họa, du khách có thể tham quan những ngôi nhà cổ, những bức tường cổ làm bằng đá san hô.
Còn nguyên màu rêu xanh cổ kính và trải nghiệm cuộc sống của người dân ở làng biển chủ phú này.
Thì bên cạnh tổ chức cho du khách đến tham quan, tìm hiểu, trải nghiệm du lịch cộng đồng ở địa phương.
Thì Sở Du lịch cũng đã xây dựng cái đề án và hỗ trợ xây dựng một số cái hạng mục để phát triển cái du lịch.
Từ cái ý tưởng là.
Gắn với nghề biển và cái chủ đề xuyên suốt của làng Bích Họa là mô tả cuộc sống của người dân ven biển đánh bắt hải sản.
Thì làng Bích Họa hiện nay đang từng bước được hoàn thiện và bước đầu chúng tôi cũng thấy vui mừng là du khách cũng đang quan tâm.
Và cũng đã đến tham quan rất đông.
Và một cái điều phấn khởi nữa đó là người dân Cảnh Dương với một cái tinh thần có thể nói là hiếu khách, thân thiện.
Cởi mở và tạo điều kiện cũng như là đón tiếp tốt nhất cho du khách khi đến tham quan và trải nghiệm ở tại Cảnh Dương.
Hiện nay để biến.
Cảnh Dương thành làng văn hóa du lịch biển đầu tiên của Quảng Bình, Sở Du lịch đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Xây dựng không gian trưng bày các bộ xương cá voi để du khách có thể chiêm ngưỡng hai bộ xương cá voi lớn nhất.
và lâu đời nhất Việt Nam dưới hình dạng nguyên thủy ban đầu.
Đồng thời, Sở Du lịch cũng phối hợp với xã Cảnh Dương đầu tư phát triển nơi đây thành làng văn hóa du lịch.
Đặc trưng với nhiều sản phẩm, dịch vụ du lịch độc đáo, khu du lịch cộng đồng kiểu mẫu của Quảng Bình.